Trong khi đó, các nước tiếp tục tăng cường trừng phạt Nga liên quan đến tình hình Ukraine.
Giới chức Canada cho biết là nước này sẽ bãi bỏ quy chế tối huệ quốc đối với Nga và Belarus.
Đồng thời sẽ viện trợ thêm vũ khí sát thương cho Ukraine, bao gồm dàn phóng rocket và lựu đạn.
Quyết định trên đồng nghĩa với việc hàng hóa từ Nga và Belarus sẽ phải chịu thuế nhập khẩu vào Canada là 35.
Ngoài Nga và Belarus, thì quốc gia duy nhất không được hưởng quy chế tối huệ quốc của Canada là Triều Tiên.
Trong một diễn biến khác, một nguồn tin chính phủ Anh cho biết là London có thể ban hành dự luật mới.
Để dễ dàng hơn cho việc trừng phạt các nhà tài phiệt Nga.
kể từ khi moscow phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông ukraine
anh đã áp đặt trừng phạt chín nhân vật giàu có của nga
trong một diễn biến khác một nguồn tin chính phủ nga đã áp đặt trừng phạt các nhà tài phiệt nga